Hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp thứ 37.
Từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 7 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 37.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Các đồng chí Nguyễn Văn Công, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Phạm Viết Muôn, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Trần Ngọc Thành, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách hai đồng chí ủy viên Ban cán sự Đảng.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông, Nguyễn Nhật và đồng chí Nguyễn Ngọc Huệ.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Hàng hải Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và đồng chí Nguyễn Hồng Trường, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Vũ Văn Ninh.
Trong thời gian giữ cương vị Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Vũ Văn Ninh có vi phạm khuyết điểm.
Trong việc quyết định chủ trương thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại các cảng Quy Nhơn, Quảng Ninh.
Trái với kết luận của Bộ Chính trị.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Kiêm nhiệm Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đồng chí Vũ Văn Ninh đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra vụ việc gây thiệt hại lớn tiền của nhà nước.
Nhiều cán bộ, đảng viên liên quan bị xử lý hình sự trong vụ án kinh tế Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cho công ty cho thuê tài chính 2 ALC 2 vay tiền.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với đồng chí Đỗ Thế Nhữ, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Phó Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và đồng chí Nguyễn Đức Luyện, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh, nguyên Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tỉnh Đắk Nông về trách nhiệm liên quan đến các vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông trong công tác giao đất, giao rừng, cho thuê đất, cho thuê rừng.
Quản lý bảo vệ rừng đã được kết luận tại kỳ họp 32 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Nguyễn Mạnh Cường.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Nông.
Trong thời gian giữ cương vị Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Cường đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong tổ chức thực hiện dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Và trong đầu tư mua sắm, quản lý sử dụng trang thiết bị y tế gây thiệt hại ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả giám sát đối với một số cấp ủy.
Tổ chức Đảng và giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng đối với hai trường hợp.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với các bị can sau đây.
Vân Trọng Dũng, sinh năm 1967, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trú tại trung cư 212 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp Hcm.
Nguyễn Thị Thúy, sinh năm 1966, nguyên kế toán trưởng Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trú tại trung cư Nguyễn Tri Phương, số 7A Thành Thái, phường 14, quận 10, tp Hồ Chí Minh.
Cả hai bị can trên đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 8 tháng 7 năm 2019.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định tố tụng nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Sau hơn 2 ngày tiến hành truy nóng, rạng sáng ngày hôm nay, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã bắt được 4 nghi phạm có liên quan đến vụ trọng án là một người Trung Quốc thiệt mạng.
Ở trung tâm thương mại Nha Trang Center vào khuya ngày 5 tháng 7.
Khuya ngày 5 tháng 7, tại khu vực karaoke.
Tòa nhà Nha Trang Central, một thanh niên người Trung Quốc là Tan Sueke sinh năm 1994.
Có mâu thuẫn với một nhóm người, sau đó người này bị nhóm đối phương lao vào đánh chém tử vong.
Sau khi gây án, nhóm hung thủ nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến 2 rưỡi sáng nay, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa.
Bắt được nhóm nghi can gây án gồm Giao Jun và ba đồng phạm cùng quốc tịch Trung Quốc.
Đang lẩn trốn tại xã Ninh Phước, thị xã Ninh Hòa.
Theo lời khai ban đầu của nhóm đối tượng, vụ án xuất phát từ mâu thuẫn bộc phát giữa nạn nhân và các nghi can.
Rừng Hà Tĩnh lại bị cháy lớn.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay, người dân địa phương đã phát hiện tại khu vực rừng thuộc núi Nầm.
Xã Sơn Châu, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bất ngờ xuất hiện một đám cháy lớn.
Cho đến thời điểm này, thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương, lực lượng chức năng phối hợp với người dân tích cực tham gia khống chế đám cháy.
Do khu vực rừng này nằm cạnh khu dân cư nên chính quyền địa phương đã lên phương án di rời người dân cùng tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đám cháy tại khu vực xã Sơn Châu cũng ảnh hưởng đến đường điện 35 kV, khiến toàn bộ huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh hiện tạm thời bị cắt điện.
Đến khoảng 2 giờ chiều nay, đám cháy cơ bản được khống chế.
Liên quan đến vụ việc người dân chặn đường xe chở rác vào bãi rác Khánh Sơn khiến tình trạng ùn ứ rác thải trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Sáng nay, các lực lượng chức năng đã vận động thuyết phục người dân để các xe vận chuyển rác vào bãi rác hoạt động trở lại.
Trong buổi sáng nay, các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã tập trung vận động thuyết phục người dân.
Ngừng việc tập trung ngăn chặn xe tại lối xe ra vào bãi rác Khánh Sơn.
Theo ghi nhận, đến khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, việc vận chuyển rác thải vào bãi rác này đã trở lại bình thường.
Tại các điểm tập kết rác tạm, các công nhân vệ sinh môi trường tập trung giải phóng số rác ùn ứ trong ngày hôm qua. Trước đó, Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng cũng đã có chỉ đạo các cơ quan.
Khẩn trương giải quyết rứt điểm, chấm dứt hành vi ngăn chặn phương tiện vận chuyển rác vào khu vực bãi rác Khánh Sơn.
Đồng thời ghi nhận những kiến nghị yêu cầu của người dân xung quanh vấn đề này.
Bên cạnh đó, yêu cầu công ty môi trường đô thị thành phố huy động tối đa lực lượng phương tiện, giải phóng hơn 1.200 tấn rác.
Đang tồn lưu tại các khu dân cư để đưa hoạt động thu gom rác thải trở lại bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã sang thăm chính thức Hàn Quốc.
Tại thủ đô Seoul, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã chào xã giao Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon.
Và có cuộc hội đàm với tư lệnh cảnh sát quốc gia Hàn Quốc Min Gap Yong.
Tham gia các hoạt động của đoàn có Đại sứ Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Vĩ Tú.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm, Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam trong việc góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa Hàn Quốc và Việt Nam.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon chúc mừng những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trên nhiều lĩnh vực như chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh.
Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon bày tỏ hài lòng về kết quả hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc.
Trong đó có cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc với Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Cũng như kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Min Gap Ryong với Bộ trưởng Tô Lâm.
Mong muốn thời gian tới, các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục đẩy mạnh hợp tác.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm khủng bố, phối hợp đảm bảo.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân nước này đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia.
Phối hợp nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ các cơ quan thực thi pháp luật của Việt Nam.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn ngài Thủ tướng Lee Nak-yon đã dành thời gian tiếp.
Chuyển lời thăm hỏi và lời chúc sức khỏe của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới Thủ tướng Lee Nak Yeon.
Khẳng định Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Hàn Quốc và mong muốn Hàn Quốc tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm.
Thúc đẩy hợp tác thực chất trên các lĩnh vực vì sự phát triển bền vững và lợi ích chung của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Việt Nam hoan nghênh các chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc vì mục tiêu hòa bình, hợp tác và phát triển.
Mong muốn hai nước tăng cường phối hợp trong các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Thời gian qua, kết quả hợp tác trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc đạt kết quả tích cực.
Thực chất, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia mỗi nước, đảm bảo cuộc sống bình an, hạnh phúc của người dân, là một trong những quan hệ trụ cột trong quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Hoạt động trao đổi đoàn, tiếp xúc song phương được duy trì thường xuyên.
Hai bên đang duy trì kênh trao đổi theo cơ chế đối thoại chiến lược, ngoại giao, an ninh quốc phòng cấp thứ trưởng, đối thoại an ninh Việt Hàn cấp thứ trưởng và hội nghị hợp tác cảnh sát Việt Hàn cấp thứ trưởng.
Hai bên đã ký bản thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc, bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia giữa Bộ Công an và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Thời gian tới, tình hình tội phạm an ninh truyền thống và phi truyền thống diễn biến phức tạp, trở thành nguy cơ đe dọa an ninh các nước như tội phạm khủng bố quốc tế, tội phạm mạng, tội phạm xuyên quốc gia, di cư, đòi hỏi lực lượng an ninh, cảnh sát và thực thi pháp luật hai nước cần tăng cường phối hợp chặt chẽ, ứng phó kịp thời với diễn biến tình hình.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn lãnh đạo chính phủ Hàn Quốc tiếp tục quan tâm chỉ đạo, thúc đẩy và tạo điều kiện cho cơ quan thực thi pháp luật hai nước tăng cường quan hệ hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Trước đó, tại trụ sở Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã diễn ra hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc do ngài Min Gap Yong, Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Min Gap Ryong bày tỏ vui mừng trước sự phát triển quan hệ giữa hai nước thời gian qua.
Nhấn mạnh cùng với sự phát triển quan hệ ngoại giao giữa hai nước, năm 2004, Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã thiết lập quan hệ chính thức. Và năm 2005, hai bên thống nhất ký thỏa thuận hợp tác, tạo hành lang pháp lý cho sự phối hợp có hiệu quả giữa lực lượng cảnh sát hai nước trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Hai bên đã tăng cường trao đổi và chia sẻ thông tin tội phạm, phối hợp đấu tranh chống tội phạm, đặc biệt là thông qua kênh hợp tác song phương của Tổ thông tin liên lạc Việt Nam Hàn Quốc.
Kênh hợp tác Interpol điều tra xác minh làm rõ nhiều vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong lĩnh vực công nghệ cao, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, gian lận thương mại, buôn lậu, trốn thuế, tổ chức đưa người đi lao động nước ngoài trái phép, giết người, buôn ma túy. Giải quyết nhiều vụ việc đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người Hàn Quốc ở Việt Nam cũng như người Việt Nam ở Hàn Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng được dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam sang thăm chính thức Hàn Quốc, một đất nước tươi đẹp và giàu lòng mến khách. Cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, nhiệt tình và hữu nghị mà Ngài Tư lệnh và các thành viên đoàn đã dành cho đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.

Đỗ Bá Tỵ đề nghị Chính phủ tiếp tục rà soát, hoàn chỉnh hệ thống pháp luật về phòng cháy chữa cháy, phải xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên, không để xảy ra tình trạng khoán trắng cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cần làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu chính quyền địa phương, cơ sở trong chỉ đạo, duy trì, tổ chức công tác phòng cháy chữa cháy và khi để cháy xảy ra.
Chỉ đạo các ngành địa phương tổ chức tốt công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu, chủ động trong mọi tình huống xảy ra.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội thảo chuyên đề Thực trạng và giải pháp xây dựng hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn, định mức đảm bảo hậu cần, trang bị, đầu tư xây dựng trong Công an Nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tham luận tập trung vào việc nghiên cứu thực trạng thực hiện các quy định về tiêu chuẩn, định mức giai đoạn 2008-2018 để rà soát, đánh giá, rút kinh nghiệm.
Từ đó thống nhất đề xuất phương án xây dựng.
Hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn định mức giai đoạn 2019-2025 theo đúng các quy định hiện hành, đảm bảo khoa học, phù hợp với mô hình tổ chức mới, đáp ứng yêu cầu công tác, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về lĩnh vực kế hoạch tài chính trong Công an nhân dân. Hội thảo cũng nhằm nâng cao nhận thức của lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương về vai trò, vị trí, tầm.
Quan trọng, trách nhiệm trong chỉ đạo tham mưu xây dựng và áp dụng thực hiện kịp thời các văn bản quy phạm pháp luật nói chung và các quy định về tiêu chuẩn, định mức đảm bảo hậu cần, trang bị nói riêng trong Công an Nhân dân.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh việc phải xác định công tác xây dựng, ban hành các quy định về tiêu chuẩn, định mức là nhiệm vụ quan trọng.
Cần thiết bắt buộc phải triển khai để thi hành các luật hiện hành.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương có trách nhiệm phối hợp với các cơ quan chức năng trong quá trình xây dựng tiêu chuẩn định mức nhằm đẩy nhanh tiến độ.
Đảm bảo phục vụ kịp thời công tác mua sắm, trang bị, đầu tư xây dựng cho các hệ lực lượng trong công an nhân dân, đặc biệt cho lực lượng công an xã chính quy.
Các đơn vị quản lý, các đơn vị thực hiện cần phối hợp chặt chẽ với nhau trong khâu đảm bảo đầu tư trang bị, tham mưu cho lãnh đạo bộ đúng quy định hiện hành.
Không trình phê duyệt các dự án kế hoạch mua sắm trang bị khi chưa có tiêu chuẩn định mức theo đúng quy định hiện hành, trường hợp cần thiết cấp bách phải báo cáo lãnh đạo bộ để chỉ đạo quyết định.